Kể từ khi ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác du lịch vào năm 1994, du lịch Việt Nam và Indonesia đã có sự hợp tác song phương mạnh mẽ và tăng trưởng không ngừng.
Năm 2017, Việt Nam và Indonesia đã nỗ lực thúc đẩy hợp tác phát triển du lịch thông qua nhiều chương trình kết nối ý nghĩa.
Theo thống kê, năm 2016, khách du lịch Indonesia đến Việt Nam đã tăng 11,9% khi từ con số hơn 62.500 lượt du khách năm 2015 lên con số gần 70.000 lượt du khách vào năm 2016.
Trong khi đó, khách du lịch Việt Nam sang Indonesia cũng tăng 22,35% khi từ khoảng 50.000 lượt du khách năm 2015 lên gần 61.000 lượt du khách vào năm 2017.
Chính phủ Indonesia luôn coi du lịch là một ngành kinh tế quan trọng, góp phần thúc đẩy sự phát triển nền kinh tế của đất nước.
Hiện nay, Bộ Du lịch Indonesia có rất nhiều kế hoạch, chương trình nhằm thúc đẩy phát triển du lịch của Indonesia, trong đó hướng tới thị trường Việt Nam một số lượng không nhỏ.
Chúng tôi có nhiều điểm đến mới dành cho các du khách Việt Nam và hy vọng Việt Nam sẽ biết tới Indonesia với nhiều điểm đến hấp dẫn, không chỉ riêng Bali.
Tại triển lãm du lịch Xin chào Indonesia, chúng ta hãy đến Indonesia diễn ra vừa qua tại Hà Nội.
Đại diện Bộ Du lịch Indonesia đã khẳng định Indonesia là một trong những thị trường du lịch tiềm năng của Việt Nam và Việt Nam cũng là một thị trường lớn đầy tiềm năng của Indonesia.
Và một trong những cách để phát huy được những lợi thế của nhau là hai bên cần tập trung đầu tư và tăng cường hơn nữa các chuyến bay thẳng giữa hai quốc gia.
Indonesia cũng như là Việt Nam là có cái địa lý rất là lớn và nhiều những đảo biển rất là đẹp.
Mong rằng là sắp tới thì sẽ.
Số lượng khách du lịch tới hai nước sẽ gia tăng và các hãng không sẽ quan tâm đến cái việc mà mở đường bay thẳng đến Hà Nội.
Và nó sẽ thúc đẩy cái quá trình phát triển khách du lịch giữa Indonesia và Việt Nam.
Chúng tôi mong muốn sẽ có nhiều sự hợp tác hơn nữa giữa hai quốc gia.
Hiện nay, Vietnam Airlines đã có đường bay thẳng từ thành phố Hồ Chí Minh tới Jakarta và Vietjet Air cũng sẽ có đường bay thẳng tới Jakarta từ thành phố Hồ Chí Minh vào cuối tháng 12 này.
Hy vọng điều này sẽ giúp thúc đẩy mạnh mẽ ngành du lịch của hai nước trong thời gian tới.
Indonesia đang hướng tới 20 triệu lượt khách du lịch nước ngoài vào năm 2019, trong khi Việt Nam đặt mục tiêu đạt từ 17 đến 20 triệu lượt du khách nước ngoài vào năm 2020.
Việc mở thêm các đường bay thẳng từ Việt Nam đến Indonesia cùng các chương trình hợp tác phát triển ngành du lịch giữa hai bên sẽ là biện pháp kết nối du lịch hữu ích giữa hai quốc gia.